Theo quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hứng làn sóng dịch Covid-19 mới trong 3 tháng tới hay không?
Khi ca mắc mới ở Hà Nội đang dẫn đầu trong ngày hôm qua, chúng tôi xin phép được đưa ra dẫn chứng của một nhóm nghiên cứu dự báo các tình huống dịch tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có dự báo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có làn sóng dịch COVID-19 mới từ thời điểm này đến cuối tháng 3 năm 2021.
Dựa trên nghiên cứu của nghiên cứu sinh Ngô Hoàng Anh và tiến sĩ Romain Garonet dưới sự theo dõi của đơn vị mô hình hóa dịch tễ tại Đại học Monash Úc vừa có phân tích và đưa ra dự báo tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Anh, Giám đốc quốc gia Viện Nghiên cứu Y khoa World Cup Việt Nam, là người đóng vai trò làm đầu mối dữ liệu và tư vấn về các kịch bản chính sách cho nghiên cứu này.
Nhóm nghiên cứu sử dụng ba dữ liệu: số ca dương tính COVID-19 hàng ngày được Sở Y tế Tp hcm cung cấp.
Bao gồm các ca dương tính khẳng định bằng xét nghiệm real time PCR và các ca dương tính nghi ngờ do test nhanh.
Số giường bệnh nhân nặng đang được dùng, số ca tử vong hàng ngày.
Dữ liệu được thu thập từ ngày 25 tháng 5 năm 2021 đến ngày 1 tháng 12 năm 2021.
Từ những dữ liệu này, nhóm nghiên cứu đã có được kết quả hiệu chỉnh rất tốt, trùng khớp hoàn toàn với diễn biến tại Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian vừa qua.
Nhóm nghiên cứu dự báo từ thời điểm hiện nay đến cuối tháng 3 năm 2021.
Nhiều khả năng sẽ có ít nhất một làn sóng dịch mới diễn ra.
Độ lớn của làn sóng dịch này phụ thuộc hoàn toàn vào việc thực thi biện pháp phòng chống dịch của Thành phố Hồ Chí Minh.
Với các kịch bản chính sách trong báo cáo dự báo này, nhóm nghiên cứu cho dự báo.
Từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Số ca nhiễm SARS-CoV-2 ghi nhận được sẽ giao động từ 700.000 đến 1,2 triệu ca.
Số ca tử vong do COVID-19 giao động từ khoảng 11.500 đến 26.000.
Số giường hồi sức cấp cứu bao gồm các giường ECMO, thở máy xâm lấn.
Và không xâm lấn, cần phải chuẩn bị ít nhất là 1.700 giường.
Theo nhóm nghiên cứu, hiện vẫn chưa đủ bằng chứng khoa học về độc lực và hiệu quả của vaccine hiện có.
Với biến thể Omicron nên các ước tính trên chỉ dựa vào giả định tạm thời.
Tuy nhiên, nếu điều đó xảy ra, hệ thống y tế của tp hcm sẽ chịu áp lực rất lớn.
Cùng với đó là số ca tử vong sẽ tăng gấp 1,5 đến 2 lần.
Và biến thể Omicron trong tình huống giả sử đặt ra là nếu có.
Thì sẽ bắt đầu bùng phát từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Từ những dự báo trên.
Nhóm nghiên cứu khuyến nghị biện pháp phòng chống dịch hữu hiệu và khả thi nhất.
Là nhanh chóng tiêm chủng bổ sung mũi 3 sau 6 tháng.
Đặc biệt là đối với nhóm có nguy cơ cao.
Bao gồm nhân viên y tế, người cao tuổi và người có bệnh nền.
Người tiêm các loại vaccine có hiệu quả chưa cao.
Có thể xem xét tiêm mũi ba sau 3 tháng nếu nguồn vaccine cho phép.
Đặt vấn đề về dự báo của nhóm nghiên cứu trên.
Một lãnh đạo Sở Y tế tp hcm cho biết chưa có ý kiến với dự báo trên.
Theo một chuyên gia dịch tễ tại tp hcm.
Ông cho biết đã đọc được dự báo trên.
Nhưng theo chuyên gia này, cần trình bày rõ phương pháp khoa học.
Bởi dự báo không bao giờ đúng mà chỉ là phương tiện.
Nếu theo tình huống này thì sẽ tốt hơn hay xấu hơn?
Và cách giải quyết tình huống như thế nào.
Có nên đóng cửa lại hay không và đóng cửa vào thời gian nào.
Nếu nói tình hình chung chung thì các kịch bản khác nhau.
Kịch bản nào nói đúng thì cũng đúng mà nói sai thì cũng sai.
Mỗi người đều có sơ đồ dự báo và thảo luận nội bộ để định hướng.
Nếu công bố thì phải có phương pháp rõ ràng.
Chuyên gia nói trên chia sẻ thêm.
Thành phố Hồ Chí Minh có xảy ra đợt dịch COVID-19 trong 6 tháng đầu năm 2022?
Có hay không có là phụ thuộc vào can thiệp của thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu can thiệp thì tp hcm sẽ tránh được đợt dịch và như vậy dự báo đó đúng.
Câu hỏi đặt ra, vậy có kiến nghị đóng cửa không?
Nếu kiến nghị đóng cửa sẽ hết dịch thì dự báo đúng.
Phải có kiến nghị cụ thể.
Nếu nói chung chung có đợt dịch thì có thể đúng và có thể không đúng.
Phải có kiến nghị mới nói đúng hay sai.
Phải nói cụ thể phương pháp, đưa ra rõ ràng tham số cụ thể thì lúc đó mới đánh giá được.
Còn nói tình huống thì chắc chắn sẽ nằm một trong nhiều tình huống.
Và các tình huống đưa ra không có ý nghĩa nhiều, quan trọng là cách hành động của Tp hcm.
Chuyên gia phân tích và khẳng định.
Nghiên cứu trên có phần khoa học nhưng để đặt vấn đề tin tưởng hay không thì chưa đủ thông tin.
Như vậy, còn tùy thuộc vào tình hình thực tế và nhất là đưa ra lời khuyến cáo đúng lúc sẽ có giá trị hơn bao giờ hết.
Dù gì dự đoán này cũng là tình huống mà Thành phố Hồ Chí Minh đang phải đối mặt trong thời gian kế tiếp.
Hãy tuân thủ 5K và tiêm vaccine.
Quan trọng nhất là điều phối mềm dẻo, nhịp nhàng, tuyệt đối tránh rối loạn, không để xảy ra bất kỳ tình huống nào các bạn nhé.
Xin được chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác về dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu như Hà Nội đang phải đối diện với dấu mốc đầu tiên cho 1.000 ca sau làn sóng thứ.
Thì thành phố Hồ Chí Minh lại hân hoan đón tin vui khi 150.000 học sinh thành phố Hồ Chí Minh trở lại trường học.
Trực tiếp chưa phát hiện COVID-19 trong trường học tp hcm.
Thông tin này được Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm Dương Chí Dũng cho biết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm tổ chức họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Theo Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm Dương Chí Dũng.
Hôm nay là ngày đầu tiên học sinh đi học trực tiếp trở lại sau thời gian dài học trực tuyến.
Trong đó số học sinh lớp 9 trở lại trường là 80.927 em, đạt 90,6%.
Số học sinh lớp 12 đi học trực tiếp là 60.566 em, đạt 93,62%.
Ông Dũng cũng cho biết ngành giáo dục và y tế cũng đã hướng dẫn cụ thể các cơ sở trường học.
Cũng xây dựng phương án xử lý F, F1 khi phát hiện tại trường học.
Trước mắt, hai ngành phối hợp khi xuất hiện các ca bệnh.
Các tổ xét nghiệm, xét nghiệm nhanh tại các quận huyện phối hợp với các trường test nhanh cho F1 khi có ca nhiễm xuất hiện.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho hay.
Sáng nay, Sở Y tế và Sở Giáo dục tổ chức 5 đoàn đi xuống một số đơn vị kiểm tra việc tổ chức cho học sinh đi học trực tiếp.
Ngoài ra, Sở Dục Đào tạo chủ động tổ chức các đoàn của các phòng chuyên môn kiểm tra phòng chống dịch an toàn trên 22 quận huyện.
Tới thời điểm này chưa ghi nhận ca nhiễm trong trường học, ông Dũng nói.
Việc học trực tiếp ở tp hcm diễn ra trong bối cảnh mỗi ngày thành phố vẫn ghi nhận hơn 1.000 ca F, số ca tử vong ở mức hai con số.
Tuy nhiên, đa số học sinh từ 12 đến 17 tuổi đã được tiêm hai mũi vaccine covid mười chín.
Tình hình dịch COVID-19 trên cả nước vẫn diễn biến hết sức phức tạp, tuy nhiên các địa phương cũng đang kiểm soát tốt tình hình.
Tại tp hcm cũng vậy.
Chia sẻ trong buổi gặp mặt các cơ quan báo chí tại Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên nêu quyết tâm kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố để người dân có một cái Tết yên bình.
Trong buổi gặp mặt, ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ, đại dịch COVID-19 vừa qua đã để lại những khó khăn, hậu quả không thể nói hết bằng lời.
Tuy nhiên, điều đọng lại trong mỗi người là tình dân tộc, nghĩa đồng bào, sự đồng cam cộng khổ, thắt lưng buộc bụng và nhiều nghĩa cử âm thầm lặng lẽ.
Ông cũng bày tỏ, đại dịch khủng khiếp, khốc liệt khiến nhiều người trong số chúng ta không kìm được xúc động khi nhớ lại. Những ngày tháng ấy không giấy mực nào có thể viết hết, cảm nhận hết.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố thông tin, hiện tại dịch COVID-19 trên thế giới, các nước trong khu vực và nước ta còn diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phía Nam, số ca nhiễm, ca nặng và số người tử vong chưa được kéo giảm.
Sáng nay, Thủ tướng đã chủ trì cuộc họp của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 với các tỉnh thành.
Thủ tướng chỉ đạo các địa phương cần sớm đạt chuyển biến về tình hình dịch bệnh, chuẩn bị cho người dân đón Tết bình yên, Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh dẫn lại.
Để đạt được mục đích nêu trên, ông Nguyễn Văn Nên đề nghị các đơn vị tăng cường thực hiện có hiệu quả Nghị định số 128 của Chính phủ và quyết định số 4800 của Bộ Y tế để đạt hiệu quả trên từng địa bàn.
Trong đó, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh thuốc điều trị đóng vai trò quan trọng, vaccine COVID-19 là chìa khóa, biện pháp 5K và ý thức người dân là biện pháp cực kỳ có ý nghĩa.
Ông Nguyễn Văn Nên phân tích, qua các số liệu thống kê, một dấu hiệu đáng lo về dịch tễ của Thành phố Hồ Chí Minh là hơn 50% ca mắc COVID-19 tử vong thời gian qua.
Chưa tiêm vaccine covid mười chín. Trong giai đoạn mở cửa lại các dịch vụ để khôi phục kinh tế, những người này nằm trong nhóm nguy hiểm có nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm cũng quán triệt, hiện tại thành phố cần tập trung thực hiện cả ba mục tiêu là bảo vệ sức khỏe, tính mạng người dân, phục hồi, phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo đời sống nhân dân.
Thành phố cần nỗ lực tối đa để không quay lại tình trạng quá sức chịu đựng hay buộc phải áp dụng các biện pháp khác để phòng chống dịch.
Sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Ban chỉ đạo chủ trì họp trực tuyến toàn quốc, Ban chỉ đạo quốc gia với Ban chỉ đạo 63 tỉnh thành phố về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Dự họp tại đầu cầu trụ sở Chính phủ có các thành viên ban chỉ đạo là Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các phó thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, trung ương, cơ quan.
Dự họp các điểm cầu ở các địa phương có bí thư thành ủy, tỉnh ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố và lãnh đạo các cơ sở ngành liên quan.
Phát biểu ý kiến mở đầu cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, cuộc họp trực tuyến với 63 ban chỉ đạo phòng chống dịch các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương này là cuộc họp phiên thứ 10 sau khi kiện toàn ban chỉ đạo.
Mấy ngày nay, diễn biến dịch phức tạp, có nhiều ca mắc cộng đồng, ca chuyển nặng và ca tử vong.
Do đó, Ban chỉ đạo họp để đánh giá, nhìn nhận lại tình hình kể từ cuộc họp Ban chỉ đạo ngày 20 tháng 11 đến nay, qua đó phân tích nguyên nhân, xác định nhiệm vụ, giải pháp mục tiêu để triển khai trong thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị cuộc họp này cần thảo luận tập trung vào 8 nhóm công việc trọng tâm, cần đưa ra giải pháp cụ thể.
Trên tinh thần đó, bảo đảm thống nhất từ các ban chỉ đạo các tỉnh, các huyện đến xã về mục tiêu, lộ trình, công tác phòng chống dịch cần phải làm chặt chẽ, nghiêm túc, khoa học, phù hợp và hiệu quả.
Phân tích nguyên nhân các ca mắc trong cộng đồng, qua 2 tháng thực hiện nghị quyết 128 có kinh nghiệm và bài học quý gì để chia sẻ với cả nước, cần phải bổ sung điều gì?
Thủ tướng khẳng định hiện nay đã đủ vaccine để tiêm nhắc lại, yêu cầu chậm nhất đến ngày 31 tháng 12 phải tiêm đủ 2 mũi vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên, tiêm mũi 3 cho các đối tượng cần phải tiêm, phải có lộ trình để tiếp tục lộ trình mở cửa.
Thủ tướng cũng đề nghị các địa phương báo cáo tình hình y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Thuốc điều trị có đủ sử dụng không, cần tăng cường cái gì.
Việc mở lại đường bay quốc tế như thế nào để đảm bảo an toàn?
Các địa phương có phương án chuẩn bị tuyên truyền tăng cường nâng cao ý thức của người dân, quản lý người dân trong đợt Tết dương lịch và âm lịch như thế nào để được an toàn.
Phải đảm bảo duy trì sản xuất kinh doanh, an sinh xã hội cần triển khai thế nào?
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long chia sẻ, dịch bệnh đã lưu hành trong cộng đồng có nguy cơ xuất hiện các ổ dịch mới.
Có khả.
Năng bùng phát bất cứ lúc nào, nhất là tại các địa phương mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Vì vậy, ông đề nghị thời gian tới cần phải tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Nhất là giám sát phát hiện sớm, điều trị giảm bệnh nặng, giảm tử vong, tiêm chủng vaccine.
Ông Long cũng cảnh báo thời tiết đang chuyển mùa đông, xuân, thuận lợi cho sự phát triển và lây lan của virus.
Gia tăng giao thương đi lại dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán 2022, nguy cơ xâm nhập của biến chủng mới.
Ông cũng nhấn mạnh, bên cạnh đó có tâm lý chủ quan lơ là, mất cảnh giác của một số đơn vị.
Người dân trong việc thực hiện quy định về phòng chống dịch sau một thời gian dài nới lỏng giãn cách xã hội.
Đến nay, Việt Nam đã ký hợp đồng mua, nhận viện trợ, tài trợ tổng số 211 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Đã tiếp nhận 156,4 triệu liều, đã phân bổ 143,4 triệu liều.
Còn khoảng 13 triệu liều đang tiến hành các thủ tục kiểm định chất lượng và xuất xưởng.
Cả nước đã tiêm được 131 triệu liều.
Tỷ lệ bao phủ mũi một ít nhất là 96,4% và tỷ lệ tiêm chủng đủ hai liều là 76,5% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Có 57 tỉnh thành phố đang triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, đã tiêm được 6,4 triệu liều.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều là 57,3% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều là 12,7% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Trung bình mỗi ngày.
Bệnh viện Thanh Nhàn có trên 20 bệnh nhân tự làm test nhanh tại nhà và khi có kết quả dương tính đã đến bệnh viện khám sàng lọc.
Được biết có tới 99% các trường hợp chưa làm test nhanh dương tính khi làm xét nghiệm PCR cho kết quả dương tính.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường, trưởng đơn nguyên phòng chống dịch COVID-19 Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
Trung bình mỗi ngày bệnh viện có trên 20 bệnh nhân tự làm test nhanh tại nhà và khi có kết quả dương tính đã đến phòng khám của Bệnh viện Thanh Nhàn để khám sàng lọc.
Theo bác sĩ Hường, điều này sẽ gây nguy hiểm bởi khi bệnh nhân tự di chuyển sẽ dễ có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Bên cạnh đó, sẽ gây tình trạng quá tải cho bệnh nhân, ảnh hưởng rất lớn đến việc phân luồng cũng như thời gian chờ đợi kết quả xét nghiệm PCR, dễ có nguy cơ lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Sở Y tế, bệnh viện được giao 300 giường, trong đó có 250 giường ICU, 50 giường cho bệnh nhân mức độ trung bình.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thu Hường chia sẻ.
Khi bệnh nhân tự test nhanh dương tính đến sẽ khiến cho số giường ở tầng 2 quá tải và làm mất đi cơ hội điều trị cho bệnh nhân nặng ở tầng 3.
Vì vậy, bác sĩ Hường khuyến cáo, trong trường hợp người dân test nhanh tại nhà dương tính, cần khẩn trương khai báo với y tế phường, trung tâm y tế nơi bệnh nhân sinh sống.
Để được báo với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội và xử lý kịp thời.
Trong thời gian chờ đợi, người bệnh phải liên hệ chặt chẽ với cán bộ y tế phường về các triệu chứng, dấu hiệu của bệnh để được can thiệp kịp thời.
Theo Sở Y tế tp Hcm, thành phố hiện có gần 90.000 bệnh nhân COVID-19, trong đó có khoảng 70.000 bệnh nhân điều trị tại nhà và nơi cư trú, khoảng 20.000 bệnh nhân điều trị trong các cơ sở y tế.
Để quản lý, theo dõi và điều trị cho số bệnh nhân này, thành phố đang dựa chủ yếu vào lực lượng y tế nhà nước với 9.000 bác sĩ và trên 19.600 điều dưỡng.
Tuy nhiên, lực lượng y tế nhà nước không chỉ có nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 mà còn đảm trách việc chăm sóc sức khỏe nói chung cho người dân.
Trong khi đó, Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh Tăng Chí Thượng thông tin, thành phố hiện có 64 bệnh viện tư nhân, 215 phòng khám đa khoa và hơn 6.220 phòng khám chuyên khoa.
Nếu lực lượng này tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân COVID-19 sẽ góp phần không nhỏ trong việc tăng cường hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Trong các đợt dịch Covid-19 vừa qua, khối y tế tư nhân tại thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia phòng chống dịch trên tinh thần tự nguyện, góp phần điều trị cho hàng nghìn bệnh nhân.
Tuy nhiên, theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm, nhà nước chi trả 100% kinh phí điều trị bệnh nhân COVID-19.
Với định mức khám chữa bệnh của nhà nước, các cơ sở y tế tư nhân tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19 không đủ chi phí.
Để sớm bổ sung lực lượng y tế cho phòng chống dịch COVID-19, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố cho phép ngành y tế thí điểm huy động y tế tư nhân.
Tham gia chăm sóc điều trị f tại bệnh viện, tại nhà hoặc các cơ sở cách ly tập trung có thu phí trên cơ sở tự nguyện có thỏa thuận giữa người bệnh và cơ sở cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng nhấn mạnh, tình hình dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Thành phố đứng trước thách thức lớn về nhân lực chống dịch khi không có chi viện từ trung ương, đòi hỏi phải huy động toàn ngành, kể cả y tế tư nhân.
Thành phố cần tạo cơ chế phù hợp để khối y tế tư nhân duy trì hoạt động và tham gia hiệu quả hơn vào công tác phòng chống dịch covid mười.
Theo ông Lê Duy Tân, trưởng phòng giáo dục trung học, Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm.
Qua khảo sát có 80% phụ huynh học sinh đồng ý cho học sinh đi học trực tiếp từ ngày 13 tháng 12 tới đây.
Cũng theo nhìn nhận của những người phụ trách chuyên môn bậc trung học cơ sở giáo dục đào tạo.
Từ ngày 5 tháng 9 đến nay, do tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, học sinh duy trì việc học qua Internet.
Phương thức học tập này phù hợp trong hoàn cảnh thích ứng với tình hình dịch bệnh, nhưng cũng hạn chế phần nào.
Và cần phải có giải pháp để giúp học sinh có kiến thức tốt, đảm bảo việc học tập.
Ngành giáo dục đào tạo tp hcm sẽ thực hiện phương án dạy học trên internet.
Và khi có cơ hội tiếp tục thực hiện thêm phương thức học song song là trực tiếp.
Kế hoạch từ ngày 13 đến ngày 25 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện thí điểm dạy và học trực tiếp với học sinh khối 9 và 12.
Sau 2 tuần thí điểm, thành phố sẽ tổng kết, đánh giá, xem xét quyết định việc tiếp tục mở rộng dần đối tượng.
Hoặc tổ chức dạy học trực tiếp trên toàn thành phố từ ngày 3 tháng 1.